Còn tìm mọi cách để vận động, tác động, tranh thủ phiếu bầu, phiếu tín nhiệm cho cá nhân một cách không lành mạnh.
Tranh thủ bổ nhiệm người thân, người quen, người nhà dù không đủ tiêu chuẩn.
Điều kiện giữ chức vụ lãnh đạo, quản lý hoặc bố trí, sắp xếp vào vị trí có nhiều lợi ích.
Thao túng trong công tác cán bộ, chạy chức, chạy quyền, chạy bằng cấp, chạy tội.
Sử dụng quyền lực được giao để phục vụ lợi ích cá nhân.
Hoặc để người thân, người quen lợi dụng chức vụ, quyền hạn của mình để trục lợi.
Do đó, những năm gần đây, Đảng ta đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng cũng là đấu tranh chống những biểu hiện của tệ cơ hội chính trị.
Tham nhũng là một cái biểu hiện của cơ hội chính trị.
Thế thì cái việc đánh tham nhũng của chúng ta như vậy thì thực chất mà nói chúng ta cũng đã loại bỏ được rất là nhiều cái phần tử cơ hội.
Thế tuy nhiên là có những cái kẻ cơ hội.
Nó chưa bị dính vào cái tham nhũng.
Hoặc là chưa bộc lộ qua tham nhũng.
Mà nó bộc lộ những thứ khác.
Có những kẻ cơ hội nó chưa đến cái vi phạm hành vi là tham nhũng.
Ví dụ như thế.
Mà đang tồn tại hiển nhiên hàng ngày.
Thậm chí là lọt lưới rất nhiều các cái cuộc sinh hoạt.
Rồi là quy hoạch, rồi là luân chuyển, rồi là bổ nhiệm.
Đối với Đảng thì lòng tin của nhân dân.
Cái lòng tin của đội ngũ cán bộ nói chung đấy.
Nó là sức mạnh của một tổ chức chính trị. Công tác chống tham nhũng cũng có ý nghĩa răn đe. Bởi vì cái tham là nó đều có trong từng con người. Cái khác nhau là cái sự chế ngự cái lòng tham mà thôi. Sự răn đe.
Đặc biệt phải có con mắt tinh đời.
Trong việc đánh giá, giới thiệu, lựa chọn.
Kiên quyết không để lọt vào Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Những người bản lĩnh chính trị không vững vàng.
Không kiên định đường lối, quan điểm của Đảng.
Có biểu hiện cơ hội chính trị.
Tham vọng quyền lực, su nịnh, chạy trọt, tham nhũng.
Quan liêu, cục bộ, vận động cá nhân, phe cánh, lợi ích nhóm.
Thiếu chính kiến, thấy đúng không bảo vệ.
Thấy sai không đấu tranh.
Phải thực sự phát huy dân chủ.
Trong việc phát hiện, giới thiệu nhân sự.
Đi đôi với việc xác định rõ.
Thẩm quyền, trách nhiệm của tập thể, cá nhân liên quan. Phát động được cái tinh thần dân chủ trong các đại hội để tất cả các đại biểu đại hội người ta phát huy cái tinh thần trách nhiệm để mà họ đóng.
Góp ý kiến để mà tham gia vào các cái quyết định của đại hội, và họ sẽ trực tiếp bầu ra những người xứng đáng.
Lãnh đạo các cấp ủy.
Nói chung và đến đại hội toàn quốc.
Họ bầu ra cái đại ban chấp hành trung ương mới.
Đại biểu tham dự mỗi một cái đại hội đấy.
Đấy chính là một cái phin lọc rất là quan trọng.
Bộ phận sàng lọc để tìm ra.
Những cái tinh hoa đưa vào trong cái bộ máy.
Lãnh đạo trong cái.

Những người này đấy phải tìm được ra.
Những cái người tâm huyết.
Vì cái sự nghiệp của đất nước.
Vì cái sự nghiệp của Đảng.
Chứ không phải tới đại hội.
Để thực hiện.
Hay là nhăm nhăm.
Làm cái việc.
Tham gia vào.
Quá trình đưa cái nhóm này.
Đưa cái nhóm kia lên.
Phải có cái sự tỉnh táo.
Phải có cái sự nhạy cảm.
Và đặc biệt.
phải có một tình huống
Duy đánh giá cán bộ đúng.
Và đặc biệt hơn nữa.
Là phải có cái tâm thật là trong sáng.
Chứ không phải là chỉ nghe người ta nói.
Mà không nhìn lại.
Xem cái việc người ta đã làm như thế nào.
Cho nên là cái vai trò của người.
Mà chúng ta bầu đi á.
Nói cách khác là những cái đại biểu.
Đi dự đại cấp trên.
Thì có cái trách nhiệm.
Để chọn ra người lãnh đạo.
Của cái vị trí cơ quan lãnh đạo cấp trên.
Thì chính là chúng ta phải chọn ngay từ bây giờ.
Nhiệm của đại biểu rất lớn.
Cái lỗi sau này có vấn đề gì?
Thì cái đó.
Cũng là lỗi.
Của chính các đại biểu.
Chứ không phải chỉ lỗi.
Của bộ phận lãnh đạo của Đảng.
Cho nên là.
Nếu xác định được rõ.
Và trách nhiệm như vậy.
Thì chúng ta mới có thể.
Kiến tạo được.
Xây dựng được.
Một cái ban chấp hành.
Nó xứng đáng.
Với lại yêu cầu.
Nhiệm vụ của.
Của cách mạng.
Và hiện nay là chính là.
Cái quy trình làm sao.
Giới thiệu được các đại biểu.
Nó đủ các cái tiêu chí.
Tham dự đại hội.
Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị.
Ban Bí thư.
Ban Tổ chức Trung ương.
Đã ban hành nhiều quy định chặt chẽ.
Yêu cầu tuân thủ.
Quy trình 5 bước.
Trong công tác cán bộ.
Với quy trình lựa chọn cán bộ.
Chúng ta đã thực sự.
Tìm ra được những cán bộ.
Hội đủ các tiêu chí.
Cả về tài.
Liệu người dự đại hội.
Người có quyền trực tiếp.
Bỏ lá phiếu bầu chọn nhân sự.
Có bị chi phối.
bởi các bộ
Yếu tố bè phái.
Lợi ích nhóm.
Thực tiễn đã cho thấy.
Dù quy trình chặt chẽ.
Thì vẫn còn đó.
Những hiện tượng tiêu cực.
Chạy chức chạy quyền.
Gian lận trong công tác bầu cử.
Vẫn còn những phần tử cơ hội.
Trong bộ máy.
Ở tất cả các cấp.
Cần có sự công khai.
Đối với lớp cán bộ nguồn.
Đã được lựa chọn.
Đào tạo thời gian qua.
Để chuẩn bị cho nhân sự khóa tới.
Công tác cán bộ.
Mới được sàng lọc.
Một cách thận trọng.
Dân chủ công khai.
Quy trình cũng làm cái cách sàng lọc.
Phải những cái.
Gọi là tham vọng.
Mà nó ẩn chứa bên trong.
Những cái động cơ.
Của cái kẻ cơ hội chính trị đó.
Thì có thể bị phát hiện.
Trong quá trình đó đấy.
Từ thẩm tra.
Cho đến các cái bước.
Lấy ý kiến về.
Nhưng còn một kênh thứ hai đấy.
Cái này rất là quan trọng.
Tức là sàng lọc.
Thông qua ý kiến.
Của quần chúng.
Tôi thấy rất là nhiều.
Những cái hiện tượng.
Mà chúng ta có thể phát hiện.
Ở tỉnh này.
Ở tỉnh kia.
Cơ quan này.
Cơ quan khác.
Thì nếu để ý một chút.
Thì trước đó.
Dư luận trong dân.
Đều đã nói về vấn đề đó rồi.
Sau này thì mới dùng.
Biện pháp tổ chức thôi.
Chính là những cái tai mắt.
Để gạt bỏ.
Những cái phần tử.
Thoái hóa biến chất.
Leo cao chui sâu.
Và khi họ đã.
Có những vị trí nhất định.
Thì họ lại tiếp tục.
Những cái mưu mẹo của họ.
Để làm giàu.
Cho cá nhân.
Và cái lợi ích nhóm.
Cũng như là tham nhũng.
Chúng ta lại tiếp tục.
Phải có những cuộc chiến đấu.
Rất là gian nan.
Thế là chúng ta có.
Hai cái phiên lọc.
Thì nếu như.
Chúng ta làm tốt.
Đó là quy trình.
Không bị hình thức.
Quần chúng không bị nhiễu.
Thì chắc chắn là.
Chúng ta sẽ loại bỏ được.
Không phải là hết.
Nhưng mà phần lớn.
Những cái kẻ cơ hội chính trị.
Cho nên một khi Đảng.
Mà gọi là.
Ý Đảng lòng dân.
Mà thực sự thống nhất.
Tôi nghĩ rằng là.
Đất nước sẽ có cái.
Cơ may phát triển.
Rất là mạnh.
Sự nghiệp của Đảng.
Được tạo dựng.
Từ sự ủng hộ.
Của nhân dân.
Sức mạnh của Đảng.
Dựa trên lòng tin.
Của nhân dân.
Mục đích của toàn Đảng.
Là làm sao?
Xây dựng được.
Một ban chấp hành trung ương.
Cơ quan lãnh đạo.
Cao nhất của Đảng.
Giữa hai kỳ đại hội Đảng.
Là bộ tham mưu chiến đấu.
Là hạt nhân lãnh đạo chính trị.
và là trung tâm đoàn kết.
Thống nhất cao.
Của toàn Đảng.
Toàn dân tộc.
Mục tiêu đó.
Chỉ có thể đạt được.
Khi cán bộ đảng viên.
Và nhân dân trong cả nước.
Chống chủ nghĩa cá nhân.
Loại bỏ phần tử.
Cơ hội chính trị.
Và sáng suốt lựa chọn.
Được cán bộ.
Vừa có tài.
Vừa có đức.
Đức là gốc.